Gây dối trật tự công cộng, ba đối tượng là Võ Thành Phước, Trần Quốc Huy và Võ Văn Cảnh cùng chú huyện Châu Thành.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang tạm giữ để điều tra.
Kết quả điều tra ban đầu vào tối ngày 30 tháng 3, sau khi nhậu, Võ Thành Phước đã thách thức với một thanh niên qua mạng xã hội.
Võ Thành Phước cùng Trần Quốc Huy, Võ Văn Cảnh và gần chục đối tượng mang theo dao tự chế, bom xăng.
Điều khiển xe mô tô đi tìm người thanh niên để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến trước một quán cà phê trên đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa, gặp một nhóm thanh niên vừa ra khỏi quán.
Nhóm Võ Thành Phước đã dùng bom xăng ném vào nhóm thanh niên thì bị lực lượng công an khống chế bắt giữ.